Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp ông Fabien Roussel.
Bí thư Toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp, nhân dịp đoàn Đảng Cộng sản Pháp có chuyến thăm Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của ông Fabien Roussel.
Góp phần thắt chặt quan hệ gắn bó lâu năm giữa hai đảng.
Hy vọng chuyến thăm cũng sẽ góp phần tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Thành phố Hồ Chí Minh với Pháp.
Hiện Pháp có 252 dự án đầu tư với tổng vốn trị giá 260 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 15 trong hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư tại Tp hcm.
Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp cho biết luôn ủng hộ các doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam và Tp Hcm.
Trong đó có các lĩnh vực thế mạnh như phát triển hạ tầng giao thông, sáng tạo khởi nghiệp, công nghệ cao.
Hai bên cũng nhất trí về việc tăng cường phối hợp giữa hai đảng trong thời gian tới.
đặc biệt là dịp kỷ niệm một trăm linh năm thành lập đảng cộng sản pháp một nghìn chín trăm hai mươi hai nghìn ba mươi
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là một trong những người đồng sáng lập.